Mỹ vừa tuyên bố chấm dứt quy chế thương mại bình thường vĩnh viễn, còn được gọi là quy chế tối hậu quốc với Nga.
Tổng thống Mỹ Joe Biden nhấn mạnh việc Mỹ, Liên minh châu Âu và các nước G7 tiến hành thu hồi quy chế tối huệ quốc sẽ tác động mạnh đến nền kinh tế Nga.
Bước đi mới nhất này nhằm gia tăng các lệnh trừng phạt với Nga liên quan đến chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga tại Ukraine.
Quy chế tối hậu quốc có nghĩa là hai nước đồng ý tạo điều kiện tốt nhất có thể về thương mại nhằm giảm thuế quan và các rào cản thương mại, giúp tăng cường nhập khẩu hàng hóa của nhau.
Theo đó, Mỹ cùng nhóm G7 sẽ tăng thuế nhập khẩu đối với hàng hóa của Nga, từ chối khả năng vay vốn của Nga và các tổ chức đa phương như Quỹ tiền tệ quốc tế và Ngân hàng Thế giới.
Thêm vào đó, Washington cũng sẽ cấm một số mặt hàng nhập khẩu từ Nga vào Mỹ, gồm hải sản, rượu và kim cương.
Đồng thời bổ sung thêm.
Các tỷ phú Nga vào danh sách trừng phạt và cấm xuất khẩu hàng xa xỉ như trang sức, đồng hồ cao cấp sang Nga.
Động thái mới này diễn ra sau một loạt các biện pháp trừng phạt Nga đã được Mỹ và phương Tây công bố.
Trước đó, Mỹ cấm nhập khẩu năng lượng từ Nga, đóng băng tài sản các quan chức và tỷ phú Nga.
Đồng thời cùng các nước phương Tây loại bỏ nước này ra khỏi hệ thống tài chính toàn cầu.
Trong một diễn biến liên quan, các nhà lãnh đạo Liên minh châu Âu EU đã bác bỏ lời kêu gọi của Ukraine về việc đẩy nhanh lộ trình gia nhập EU.
Kể từ khi xung đột Nga-Ukraine nổ ra, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky và các quan chức cấp cao Ukraine đã nhiều lần kêu gọi EU ngay lập tức kết nạp nước này làm thành viên.
Tuy nhiên, các nhà lãnh đạo EU nhấn mạnh gia nhập EU là một quá trình lâu dài và có những yêu cầu cải cách mà Ukraine phải đáp ứng.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé